Mùa hè là thời điểm các đối tượng buôn lậu mặt hàng giải khát và đường kính trắng Thái Lan.
Gia tăng hoạt động trên khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù các ngành chức năng ở Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn.
Nhưng do sự phối hợp giữa các ngành chức năng chống buôn lậu còn thiếu đồng bộ.
Nên buôn lậu đường kính trắng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đây là khu vực tập kết hàng của các đối tượng buôn lậu tại thôn Lương Lễ.
Thuộc xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Hàng ngày, các đối tượng xe ôm chở đường kính nối đuôi nhau chạy với tốc độ nhanh.
Để tránh cổng B khu kinh tế thương mại đặc biệt Lao Bảo.
Đặc biệt, 24 trên 24 giờ, các đối tượng buôn lậu luôn cử người theo dõi mọi hoạt động của lực lượng hải quan.
Tìm mọi cách đối phó nhằm tuồn mặt hàng đường kính trắng Thái Lan nhập lậu vào thị trường nội địa.

đặc biệt hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ các đối tượng buôn lậu luôn cử người theo dõi mọi hoạt động của lực lượng hải quan
Trị đã mở đợt cao điểm chống buôn lậu các mặt hàng có tính chất mùa vụ.
Chỉ trong thời gian hơn một tháng, lực lượng hải quan đã phát hiện và thu giữ hơn 20 tấn đường.
Chúng tôi đã có những cái biện pháp xử lý kiên quyết.
Trước hết là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục trong cộng đồng nhân dân.
Đồng thời chủ động có kế hoạch mật phục các cái địa điểm bốc xếp hàng hóa của các đối tượng.
Chủ động phối hợp các cơ quan chức năng trên địa bàn như công an.
Bộ đội biên phòng để xử lý kiên quyết các đối tượng này.
Vấn đề buôn lậu đường kính trắng trên địa bàn khu kinh tế thương mại đặc biệt Lao Bảo đang có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng buôn lậu vẫn tập kết hàng trên tuyến đường 9.
Một lượng lớn đường kính trắng Thái Lan nhập lậu hàng ngày vẫn lọt vòng kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Để xâm nhập vào thị trường nội địa làm lũng đoạn hàng hóa trong nước.